Vào thời điểm trên, khói bốc lên nhà xưởng của một công ty gỗ nằm trong khu đất của doanh nghiệp tư nhân Đồng Tiến cho thuê.
Sau đó lửa bốc lên dữ dội bao trùm cả khu vực.
Tại hiện trường, toàn bộ khu vực xảy ra cháy rộng gần 1.000 m hai.
Bên trong có chứa gỗ, mùn cưa và nhiều máy móc đắt tiền để gia công gỗ đã bị cháy rụi.
Mái tôn của nhà xưởng bị đổ sập sau vụ cháy.
Đến 11 giờ cùng ngày, lực lượng chức năng đã khống chế được ngọn lửa, ước tính thiệt hại của vụ cháy hơn 2 tỷ đồng.
Tòa án Nhân dân tỉnh An Giang vừa đưa ra xét xử sơ thẩm vụ án hình sự đối với các bị cáo là Lê Văn Thành về tội giết người.
Nguyễn Văn Việt và Võ Văn Hậu cùng trú tại thành phố Châu Đốc về tội cố ý gây thương tích.
Theo cáo trạng, vào trưa ngày 12 tháng 10 năm 2014, Việt nhớ lại việc mâu thuẫn với Thành trước đó.
Hai bên xảy ra xô xát, được Nguyễn Kim Phụng và mọi người can ngăn.
Việt đã rủ Hậu mang hung khí đến tấn công khiến Thành và Phụng bị thương.
Tức giận, Thành dùng dao tấn công khiến Việt bị thương tật 20%.
Qua giám định, Phụng và Thành cũng bị thương tật 2%.
Với các hành vi trên, hội đồng xét xử đã tuyên phạt bị cáo Lê Văn Thành 5 năm tù về tội giết người.
Nguyễn Văn Việt và Võ Văn Hậu mỗi bị cáo 9 tháng tù cùng về tội cố ý gây thương tích.
Ngoài ra còn buộc Thành phải bồi thường cho Việt 30 triệu đồng.
Phòng Cảnh sát phòng chống tội phạm về môi trường Công an tỉnh Bắc Ninh vừa phối hợp với lực lượng chức năng.
Bắt quả tang một tàu khai thác cát trái phép trên sông Đuống.
Tại thời điểm kiểm tra, tàu sắt không có biển kiểm soát có trọng tải 160 tấn.
Do Trần Văn Định, chú tại xã Hoàn Sơn, huyện Tiên Du là chủ sở hữu điều khiển.
Đang khai thác cát trái phép trên sông Đuống, đoạn chảy qua xã Đào Viên, huyện Quế Võ.
Hiện vụ việc đang được lực lượng chức năng lập hồ sơ xử lý theo quy định của pháp luật.
Còn tại tỉnh Bình Phước, lực lượng cảnh sát môi trường vừa bàn giao hơn 70 mét khối gỗ không rõ nguồn gốc.
Cho lực lượng kiểm lâm để điều tra xử lý theo quy định của pháp luật.
Trước đó, lực lượng chức năng đã phát hiện hai vụ vận chuyển gỗ không có nguồn gốc.
Tại hai huyện Lộc Ninh và Bù Đốp.
Vụ thứ nhất tại khu vực ấp 7, xã Lộc Hòa, huyện Lộc Ninh.
Tổ công tác đã phát hiện một bãi gỗ có tổng khối lượng trên 52 mét khối.
Loại gỗ từ nhóm 2 đến nhóm 8.
Số gỗ này không có dấu búa kiểm lâm, không xác định được chủ gỗ.
Vụ thứ hai với gần 20 mét khối gỗ từ nhóm 3 đến nhóm 8.
được phát hiện tại khu vực ấp Tân Hội, xã Tân Thành, huyện Bù Đốp.
Không có giấy tờ chứng minh nguồn gốc, không xác định được chủ sở hữu.
Công an huyện Tuyên Hóa, tỉnh Quảng Bình cho biết.
Trong khoảng thời gian cận Tết, đơn vị này đã bắt giữ nhiều vụ vận chuyển bánh kẹo, nước giải khát.
Không có giấy tờ hợp lệ.
Khi đang tuần tra kiểm soát trên các địa bàn trọng điểm của huyện.
Công an huyện đã phát hiện và bắt quả tang Nguyễn Chữ Vàng Anh.
Trú tại địa phương đang điều khiển xe ô tô tải mang biển kiểm soát 73C.
Đang vận chuyển 16 tấn gạo nếp Lào, 5 thùng sữa và 36 thùng bánh kẹo do Thái Lan sản xuất.
Toàn bộ số hàng không có giấy tờ hợp pháp.
Trước đó, lực lượng cảnh sát kinh tế công an huyện Tuyên Hóa cũng đã thu giữ 3 thùng bánh kẹo.
Và hai thùng nước ngọt cũng do nước ngoài sản xuất, không có giấy tờ chứng minh hợp lệ.
Vào tối qua, một vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng đã xảy ra trên đoạn đường DT 7.
Đoạn qua khu phố Tân Bình, phường Tân Bình, thị xã Đồng Xoài, tỉnh Bình Phước.
Giữa một chiếc xe tải và người điều khiển xe máy khiến nam thanh niên tử vong tại chỗ.
Các nhân chứng cho biết vào khoảng 21 giờ cùng ngày, tài xế Phạm Đăng Dũng.
Trú tại Đồng Phú, tỉnh Bình Phước, điều khiển xe máy 93M1 08188 dàn hàng ba tại đoạn đường nói trên.
Do bất cẩn, chiếc xe máy của anh Dũng đã bị một chiếc xe máy đi song song va vào.
Khiến cả người và xe ngã xuống giữa đường.
Cùng lúc này, chiếc xe tải mang biển số 61K 8443 chưa rõ người điều khiển, lưu thông từ dưới lên.
Do quá bất ngờ nên đã cán thẳng qua người anh Dũng khiến nam thanh niên này tử vong tại chỗ.
Ngay sau khi xảy ra tai nạn, lực lượng cảnh sát giao thông công an thị xã Đồng Xoài, tỉnh Bình Phước.
Đã có mặt tại hiện trường, điều tiết giao thông, điều tra làm rõ nguyên nhân của vụ tai nạn. Bản tin 120 giây lúc 15 giờ hôm nay xin tạm dừng tại đây. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi và xin kính chào tạm biệt.